Những hình thế gây mưa ở phía Bắc đã suy yếu.
Do đó mà mưa tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ có xu hướng giảm từ ngày mai.
Có chăng cũng chỉ còn có mưa rào và rông rải rác vào đêm và sáng, tập trung tại vùng núi.
Sau đó từ ngày 23 thì mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt tại khu vực này cũng được dự báo là sẽ tăng tuyến tính theo ngày.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều mai phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn và sau đó sẽ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong ngày mai, ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rông rải rác về đêm và sáng.
Tập trung tại vùng núi, sau đó thì mưa sẽ giảm dần.
Cùng với đó là nhiệt độ có xu hướng tăng.
Ngày mai cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn, sau đó sẽ tăng mỗi ngày từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ trở lại.
Tương tự như các tỉnh ở miền Bắc.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa cũng sẽ giảm xuống diện vài nơi trong những ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần và nắng nóng cũng có xu hướng xuất hiện trở lại vào giữa tuần.
Với nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời kỳ từ ngày 23 đến ngày 26.
Về chiều tối thì có khả năng xuất hiện mưa rào.
Nhẹ và rông rải rác.
Tuy nhiên thì thời gian mưa được dự báo là không kéo dài.
Ban ngày trời vẫn có nắng nhiều.
Và trưa chiều một số nơi cảm giác vẫn có thể hơi nắng nóng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Và tăng tuyến tính mỗi ngày 1 độ cho đến ngày 24.
Khu vực các tỉnh ở Tây Nguyên.
Vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Trong 3 ngày tới.
Do vậy mà mưa rào và dông sẽ còn lặp lại ở trên 1/2 diện tích khu.

Bộ vẫn có thể có mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Nam Bộ duy trì mưa rông từ nay đến ngày 24.
Cục bộ vẫn có thể có mưa vừa đến mưa to.
Ngày nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ trong 3 ngày tới.
Hầu như đều không vượt quá mức là.